Thưa quý vị, tính tới sáng nay, với việc thêm 330 ca dương tính thì.
Số ca mắc Covid-19 của tỉnh Đồng Nai đã vượt con số 5.000.
Tỉnh này đã tổ chức khu cách ly theo dõi y tế F0 chưa có triệu chứng.
Tại 4 cơ sở tập trung ở huyện Vĩnh Cửu.
Cơ sở cách ly tập trung gồm trường mầm non Mã Đà, trường mầm non Tân An.
Trường mầm non Phong Lan và trường tiểu học Chu Văn An.
Sở Y tế Đồng Nai đề nghị cơ quan liên quan huyện Vĩnh Cửu tham khảo hướng dẫn thiết lập.
Quản lý vận hành khu cách ly theo dõi y tế F không triệu chứng.
Theo quy định của Bộ Y tế để điều chỉnh bổ sung các điều kiện về cơ sở vật chất.
Trang thiết bị, nhân lực, quản lý và vận hành phù hợp.
Trong đó phải đảm bảo chuyển ngay người nhiễm có triệu chứng sang phòng theo dõi riêng.
và chuyển vào các bệnh viện điều trị covid mười chín trong vòng mười hai giờ.
Hiện các lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai tiếp tục thực hiện truy vết.
Tăng tốc độ xét nghiệm diện rộng các ổ dịch lớn trong khu phong tỏa.
Tập trung xét nghiệm công nhân trong các doanh nghiệp thực hiện ba tại chỗ.